Sáng nay tại Hà Nội, Diễn đàn Trẻ Em Gái năm 2018 đã diễn ra với chủ đề.
Thúc đẩy quyền của trẻ em gái để thay đổi và phát triển.
Chương trình nằm trong chuỗi sự kiện kỷ niệm Ngày Quốc tế Trẻ Em Gái 11 tháng 10.
Quy tụ 100 em, đại diện cho hàng triệu trẻ em gái trên cả nước.
Tham gia đối thoại cùng đại diện lãnh đạo Quốc hội, Chính phủ, bộ ngành liên quan.
Nhằm đưa ra những cam kết công nhận quyền của trẻ em gái.
Và những thách thức mà trẻ em gái phải đối mặt trên khắp thế giới.
Tại diễn đàn, các em gái và các đại biểu sẽ trao đổi về hai chủ đề.
An toàn với trẻ em gái ở nơi công cộng và tảo hôn và các hệ lụy.
Trong bầu không khí chân thành, sẻ chia, các em gái được chia sẻ về thực trạng vấn đề tại công cộng.
Thách thức mà các em phải đối mặt mỗi ngày trên con đường học tập và phát triển của các em.
Diễn đàn cũng cho thấy các trẻ em gái dân tộc thiểu số, trẻ em khuyết tật mồ côi.
Trẻ em sống tại môi trường thiếu các khu vui chơi lành mạnh đều là các đối tượng dễ bị xâm hại và là nạn nhân của xâm hại. Nhà nước chúng ta thì đã có chính.

Tại diễn đàn này, các em gái cũng sẽ đề xuất các khuyến nghị về việc ban hành và thực hiện các chủ trương.
Chính sách nhằm bảo đảm quyền.

diễn đàn cũng cho thấy các trẻ em gái dân tộc thiểu số trẻ em khuyết tật mồ côi trẻ em sống tại môi trường thiếu các khu vui chơi lành manh